Chúng ta cũng quan tâm đến vấn đề thưởng Tết, mua sắm Tết.
Tuy nhiên có một vấn đề nóng của ngành giáo dục và đào tạo mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị và các bạn.
Đó là đầu tháng 2 tới đây, thông tư 32 của Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có hiệu lực.
Thông tư này quy định về cái mức xét tuyển đối với các cái trường đại học.
Theo đó thì mỗi một trường đại học sẽ không được vượt quá 15.000 sinh viên hệ chính quy.
Và chính thông tư này đang làm cho các cái trường đại học lớn và các em học sinh băn khoăn lo lắng.
Trường Đại học Công nghiệp Hà Nội hiện có gần 1.500 giảng viên cơ hữu và hợp đồng dài hạn.
Với 3 cơ sở đào tạo với tổng diện tích gần 50 hectare.
Tại các cơ sở, nhà trường cũng đã xây dựng kiên cố hơn 300 phòng học lý thuyết.
Phòng thực hành thí nghiệm với đầy đủ máy móc thiết bị phục vụ cho quy mô đào tạo.
Khoảng 40 học viên, học sinh, sinh viên.
Tuy nhiên, khi thông tư 32 ra đời.
Với quy định quy mô đào tạo hệ đại học chính quy không quá 15 sinh viên.
Như vậy, trường sẽ phải giảm hơn một nửa quy mô đào tạo.
Tức là hơn một nửa đội ngũ giảng viên và cơ sở vật chất của nhà trường sẽ có nguy cơ lãng phí. Nhận được cái thông tư 32 của Bộ thì chúng tôi cũng thấy hết sức bất ngờ. Vì nếu như chuyển ngay quy mô về 15.000 thì chắc chắn là đội ngũ chúng tôi.
Tới đây sẽ xử lý thế nào? Tương tự như Đại học Công nghiệp Hà Nội, Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội cũng đang băn khoăn lo lắng.
Bởi trước đó không lâu, trường đã đầu tư cơ sở vật chất để đáp ứng thông tư 57 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về tiêu chí số giảng viên trên sinh viên, diện tích sàn trên sinh viên.
Nay thông tư 32 ra đời, trường đã buộc phải giảm đi một nửa cơ sở vật chất cũng như số giảng viên.
Điều này sẽ gây thiệt hại không nhỏ về kinh tế cho nhà trường.
Thế thì bây giờ chúng tôi giảm xuống còn có 15 nghìn.
Thế thì như vậy chúng tôi phải giảm đi một nửa số giáo viên này.
Vậy thì 500 giáo viên của chúng tôi đi đâu, làm cái gì?
Vấn đề thứ hai, chúng tôi đang có lưu lượng là 30.000 sinh viên.
Nghĩa là chúng tôi có 30.000 chỗ học đầy đủ.
thế thì bây giờ chúng tôi giảm đi chỉ còn mười năm
Vậy thì một nửa số cơ sở vật chất dùng để làm gì đây?
Theo một số chuyên gia, việc siết chặt quy mô tuyển sinh theo tinh thần của thông tư.
là cần thiết để nâng cao chất lượng của nhà trường
Nâng cao chất lượng đầu ra, giảm tỷ lệ thất nghiệp của sinh viên khi ra trường.
Tuy nhiên, thông tư 32 cũng cần phải xem lại.
Bởi theo luật giáo dục đại học đã quy định quyền tự chủ cho các trường đại học.
Thì nay, thông tư 32 lại hạn chế quy mô tuyển sinh của các trường.
Điều chỉnh cái quy mô tuyển sinh hàng năm và công việc đó phải là công việc của các trường.
Và xã hội phải biết cái quy mô đó, cái tình có việc làm của sinh viên.
Để họ quyết định họ có nộp đơn vào học.
Cái ngành đó hay không, ở trường đó hay không.
Rõ ràng, việc ra thông tư 32 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang khiến cho nhiều trường đại học lớn gặp phải những xáo trộn không nhỏ.
Trong kế hoạch hoạt động cũng như định hướng phát triển lâu dài của các trường.
Và để làm rõ hơn nội dung của thông tư 32 cũng như là băn khoăn của các cái trường đại học.
Thì ngay bây giờ đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với đại diện của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vâng, xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Áng ạ.
Mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành cái thông tư 32.
Về xác định chỉ tiêu tuyển sinh đối với các trường đại học.
Ông có thể là cho biết cái mục đích chính của cái thông tư này là gì ạ?
Mục tiêu chính của cái thông tư 32 làm thế nào đấy để các trường là đừng chạy theo cái việc tăng số lượng nữa.
Mà hãy chú trọng tập trung các cái nguồn lực của mình để mà nâng cao chất lượng.
Đào tạo. Đấy, bởi vì trong cái thời gian vừa qua là chúng ta có cái xu thế là nhiều trường là chạy theo số lượng.
Hệ thống cơ sở vật chất thì có thể người ta đáp ứng, có thể 1-2 năm người ta làm được.
Nhưng mà đội ngũ giảng viên thì trong 1-2 năm không thể giải quyết được.
Năng lực quản trị của các trường cũng không thể trong 1-2 năm mà xử lý được.
Thưa Phó Giáo sư là trong cái thông tư 32 thì có quy định rằng là đối với các cái khối ngành.
Ví dụ như là sức khỏe.
Chỉ tiêu đào tạo là không quá 8.000 sinh viên.
Và đối với các cái ngành nghệ thuật là không quá 5.000 sinh viên.
Đối với các cái ngành khác thì không quá 15.000 sinh viên.
Vậy thì Bộ dựa vào cái cơ sở khoa học nào để đưa ra các cái con số này ạ?
Trước hết là căn cứ vào cái tình hình thực tiễn.
Trong những năm vừa qua là có cái nguy cơ là chạy theo số lượng. Thế còn cái.
Căn cứ pháp lý là Bộ lấy trong cái quyết định 37 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phê duyệt mạng lưới các trường đại học và cao đẳng.
Thì khi mà Bộ Giáo dục Đào tạo tham mưu để Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái quy hoạch đấy.
Thì cũng đã xin ý kiến của các bộ ngành.
Và các chuyên gia cũng đã trao đổi rất kỹ về các cái giới hạn này rồi.
Ngoài ra là trước khi ban hành cái thông tư này.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã xin ý kiến của Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh thiếu niên Nhi đồng của Quốc hội.
Và cũng nhận được cái sự đồng thuận cao của Ủy ban về những cái quy định này rồi.
Vâng, thưa Phó Giáo sư là luật giáo dục đại học thì cũng đã quy định.
Về cái quyền tự chủ của các cái trường đại học.
Tuy nhiên thì thông tư 32 này nó sẽ tạo ra cái sự mâu thuẫn đối với cái luật giáo dục đại học.
Ý kiến của ông cũng như là của Bộ Giáo dục và Đào tạo về cái vấn đề này như thế nào ạ?
Chúng tôi phải nói ngay rằng là tự chủ hoàn toàn không có nghĩa là muốn làm gì thì làm.
Mà tự chủ là được tự xác định các cái hoạt động của mình trong một cái khung khổ pháp lý quy định.
Chứ không phải là muốn làm như thế nào cũng được.
Thế thì cái thông tư 32 là một trong những cái văn bản.
Mà quy định cái khung khổ pháp lý.
Để các trường tự chủ trong cái phạm vi đó.
Thưa Phó Giáo sư, được biết hiện nay thì đã có khoảng 18 trường đại học.
Là có cái số lượng sinh viên chính quy vượt ngưỡng theo như cái thông tư 32.
Tuy nhiên là nhiều trường thì lo ngại rằng là thông tư 32 này thì nó có thể làm xáo trộn.
Đối với các cái trường đại học, khi mà các cái trường đã chuẩn bị đầy đủ cái cơ sở vật chất.
Cũng như là đội ngũ cái giáo viên cơ hữu.
Vậy thì Bộ Giáo dục và Đào tạo có những cái lộ trình như thế nào cho các cái trường này ạ?
Quy định về khống chế.
Cái quy mô tối đa về sinh viên đại học chính quy đối với các trường ấy.
Thì đương nhiên nói nó không có ảnh hưởng thì cũng không chính xác.
Với cái xử lý của Bộ vừa rồi.
Theo cái công văn số.
Bộ yêu cầu là về lâu dài.
Thì các trường này phải xây dựng cái lộ trình để giảm dần.
Thế còn trước mắt ở năm 2016.
Thì chỉ tiêu tuyển sinh năm 2016 của họ là không được vượt.
cái mức mà đã thông báo năm hai nghìn mười năm

Chắc chắn rằng là nó sẽ không có ảnh hưởng lớn.
Ví dụ như là từ nay đến năm 2020.
Mà họ có những cái giảng viên mà về hưu hoặc di chuyển đi chẳng hạn.
Thì người ta không tuyển mới nữa.
Như thế thì cũng không tạo thành cái sức ép.
Trong cái mối quan hệ giữa số lượng sinh viên và đội ngũ giảng viên hiện có.
Nếu mà không có cái giới hạn này.
Thì đang có cái nguy cơ là các trường là cứ tuyển sinh thêm.
Cứ xây dựng thêm cơ sở vật chất.
Cứ tuyển thêm đội ngũ giảng viên.
Mà người ta bất chấp cả cái năng lực quản trị của họ.
Mà năng lực quản trị nó cũng là một trong những yếu tố.
Mà ảnh hưởng đến cái cách tổ chức dạy học, kiểm tra, đánh giá học sinh.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian để tham gia cuộc trò chuyện.
Với Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.